Nhưng những ký ức về đồng chí, đồng đội, về những trận đánh mà bà và các chiến sĩ T30 an ninh tỉnh Bến Tre thực hiện vẫn còn nguyên vẹn trong tâm trí bà.
Sinh năm 1956, trong một gia đình giàu truyền thống cách mạng tại Bến Tre.
Ngay từ khi còn nhỏ, cha mẹ đều đi kháng chiến. Ngọc Tươi cùng chị gái sống cùng ông bà ngoại ở vùng địch tạm chiếm.
Đầu năm 1969, được tin cha hy sinh, Ngọc Tươi lúc đó mới 13 tuổi, nhất quyết xin được cầm súng, đánh giặc trả thù cho cha.
Lúc đầu mà khi mà xin á, thì các đơn vị đều từ chối, đến gặp thủ trưởng T30 á thì ổng cũng từ chối, con còn nhỏ lắm.
Con về con ăn thời gian nữa rồi con chờ thời gian rồi con lớn lên đi rồi.
Thì tôi nói rằng là giặc nó đâu chờ mình lớn đâu.
Mỹ nó giết chết ba con rồi.
Thì sau đó thì ông cũng chỉ biểu là con làm liên lạc thôi.
Nhưng mình nói không, con không làm liên lạc, con đánh giặc à.
Còn nếu không con đi đơn vị khác.
Được nhận vào đơn vị T30 An ninh tỉnh Bến Tre, Phạm Thị Ngọc Tươi là chiến sĩ nhỏ tuổi nhất khi đó.
nhiệm vụ chính của t ba mươi an ninh tỉnh bến tre là đánh giặc
Là trinh sát an ninh vũ trang, tham gia tổ chức các trận đánh trong lòng địch.
Tìm diệt những tên ác ôn đầu não tại địa bàn Bến Tre, Mỹ Tho.
Và chi viện quân cho Sài Gòn theo kiểu phối hợp mượn quân đánh nhanh rút gọn.
Với nhiều bí danh để che mắt giặc, Ngọc Tươi luồn sâu vào trong lòng địch.
Trực tiếp tham gia hoặc chỉ huy hàng chục trận đánh vang dội, nằm ngoài sức tưởng tượng của kẻ thù.
đặc biệt vào tháng bốn năm một nghìn chín trăm sáu mươi chín
Ngọc Tư nhận lệnh phải tiêu diệt bằng được tên đại úy Mười ác ôn đã gây ra nhiều nợ máu với nhân dân và cách mạng.
Suốt một tháng lân la làm quen trong vai một nữ sinh xinh đẹp, đài cát, con nhà quyền quý.
Ngày 5 tháng 5 năm 1969, qua vài lần từ chối, Tươi nhận lời mời đi chơi cùng tên ác ôn, hám gái cùng với giỏ quà.
Bên trong đựng trái mìn hẹn giờ và một khẩu súng ngắn.
Nhưng có một sự kiện diễn ra ngoài kế hoạch.
Mình nghĩ là chắc nó qua Mỹ Tho nhưng không ngờ khi qua Mỹ Tho rồi nó đi thẳng lên thành phố Hồ Chí Minh.
Thành ra mình đặt thẳng vấn đề để đi vòng vòng.
Mà đi vòng vòng để đến lúc nào đó thì mình phải tách ra.
Tôi canh đồng hồ nó chạy gần đến rồi.
Thì tôi mới nói liều á.
Nói là em đau bụng quá, bây giờ hiệu thuốc nào ghé cũng được.
Thì nó bảo thôi thôi được rồi.
Để anh ghé rồi em bệnh gì em nói anh mua cho bỏ không, cái chuyện riêng con gái.
Anh thông cảm.
Anh ngồi đây không được bước xuống.
Bước xuống em giận á nha.
Bước xuống mà có ý ông an này kia nọ.
Em vô em ra liền, không được bấm phút.
Ngồi yên xe nó bảo tuân lệnh.
Anh rời khỏi xe là em giận, nó bảo tuân lệnh.
Thì bắt đầu mình bước xuống, mình xách xách mình băng qua đường.
Thì vừa mới ập vô hiệu thuốc tây thì coi như mìn nổ.
Chiến công nối tiếp chiến công đã làm cho cô bé Tươi.
Tuy chỉ mới 15 tuổi nhưng đã là một chiến sĩ quả cảm, đầy mưu trí.
ngày mười hai tháng sáu năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Ngọc Tươi trực tiếp chỉ huy trận đánh vào trung tâm thẩm vấn Kiến Hòa.
Nơi thi hành các đòn tra tấn dã man của bọn cảnh sát ngụy tại Bến Tre.
Đây là một trong những trận đánh vang dội, gây kinh hoàng ngay trong trung tâm đầu não của địch.
Cuối trận đánh, bà đã tình nguyện ở lại chặn địch cho đồng đội rút lui.
Bà sa vào tay giặc khi quả lựu đạn cuối cùng trên tay rơi xuống nhưng không nổ.
Lúc này, Phạm Thị Ngọc Tươi mới chỉ tròn 16 tuổi.
Qua tù đài mà trung kiên mới đúng là anh hùng. Đó.
Bởi vì có những người sẵn sàng hy sinh, sẵn sàng chết.
Nhưng mà bị nó bắt rồi nó đánh đập này kia cái nọ, tra tấn chịu đau không nổi, tiêu luôn.
Có nhiều người như vậy.
Rồi cuối cùng bữa nó tức tối quá, nó nhào vô.
Nó bẻ nè, nó bẻ lật lìa nè.
Nó bẻ gãy rồi lội luôn, đẩy lật lìa luôn, gãy kính á.
Mà lật lìa luôn thì nó bẻ cái gì?
Thì lẽ ra mình kêu la, mình không kêu.
Mình mở to mắt mình nhìn đó là căm thù dữ dội.
Coi như tự nhiên bụt ra hai câu thơ là.
Xương ta gãy để nối liền Nam Bắc.
Máu ta rơi cho bộ đội trưởng thành.
Cái trận đó thì sản xuất khoảng 30 quả lựu đạn.
Thì cá nhân tôi thì rất rất cần là làm cho nó.
Trước khi làm cũng có thử nhiều.
Coi như trong 30 quả trong anh em đánh.
Có thể là không có tới trái quả đạn thứ hai lép.
Mà nhờ cái quả đó sau coi như duyên sau rồi.
Như hồi nãy cô Tư có nói là tại trời.
Khiến cho chọi không nổi.
Tái cuối cùng để cô Tư với bọn giặc mà chia đó.
Mà sao trái đó không nổ thì lúc đầu cô Tư cũng có giận tôi.
Sau đó ở tù một thời gian khi ra rồi.
Phải trái đó anh làm nổ chắc em không còn.
Hiệp định Paris được ký kết.
Buộc địch phải trả tự do cho Phan Thị Ngọc Tươi.
Nhưng chúng đưa bà về quê để quản thúc.
Nhận được tin, đơn vị đã tổ chức giải thoát.
Và đưa ngọc tươi ra vùng giải phóng.
Đất nước thống nhất, Phan Thị Ngọc Tươi miệt mài học tập.
Tốt nghiệp Đại học An ninh và rồi báo chí.
Trước khi nghỉ hưu, bà công tác tại báo Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Với những chiến công xuất sắc trong chiến đấu.
Với ý chí kiên cường, kiên trung.
Luôn giữ vững khí tiết của người chiến sĩ trong tù ngục.
Năm 2010, bà vinh dự được nhà nước phong tặng danh hiệu.
Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Thời gian đã trôi đi.
một lần nữa
Chiến tranh lùi vào dĩ vãng.
Cô gái trẻ năm xưa chiến đấu.
Và sẵn sàng hy sinh không vì danh lợi.
Mà vì lý tưởng cách mạng.
vì truyền thống gia đình với đất nước
với nhân dân

thời gian đã trôi đi
một lần nữa
chiến tranh lùi vào dĩ vãng
một lần nữa
chiến tranh lùi vào dĩ vãng
một lần nữa
chiến tranh lùi vào dĩ vãng
một lần nữa

một lần nữa
chiến tranh lùi vào dĩ vãng